Kính chào quý vị và các bạn.
Trong 2 đến 3 ngày tới, thời tiết tại các tỉnh thành Bắc Bộ khá thuận lợi cho các hoạt động ngoài trời của người dân.
Với kiểu thời tiết không mưa, sáng sớm có sương mù nhẹ, trưa chiều trời nắng, cùng nhiệt độ trong ngưỡng 12 đến 24 độ.
Tuy nhiên kèm theo đó là cảm giác hanh khô. Vì vậy nếu có các hoạt động vui chơi ngoài trời.
Quý vị và các bạn nên chú ý mang theo nhiều nước và bổ sung hoa quả chứa nhiều vitamin C để đảm bảo sức khỏe.
Tương tự tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ cũng tiếp tục duy trì trạng thái rét về đêm và sáng.
Với nhiệt độ trưa chiều tăng nhẹ lên ngưỡng 21 hai mươi bốn độ.
Đáng lưu ý là từ chiều tối ngày 27, do ảnh hưởng của hội tụ gió trên cao.
Nên tại khu vực có khả năng chuyển nhiều mây và xuất hiện mưa nhỏ vài nơi.
Các tỉnh Bắc Trung Bộ thời tiết khá tương đồng so với các tỉnh thành Bắc Bộ.
Với kiểu thời tiết là rét về đêm và sáng với nhiệt độ trong khoảng từ 12 đến 25 độ.
Đáng lưu ý là mưa vẫn còn duy trì.
Tại khu vực Trung Trung Bộ do tác động của đới gió đông bắc tầng thấp kết hợp với địa hình.
Tuy nhiên, lượng mưa không quá lớn, phổ biến ở mức là từ 5 đến 10 mm.
Trong hôm nay cũng như là 3 ngày tới, tại các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Định.
Cũng có mưa rào rải rác với nhiệt độ cao nhất ngày trong khoảng là 22 hai mươi 25 độ.
Trong khi đó phần còn lại từ Phú Yên đến Bình Thuận thì ít mưa.
Ngày nắng, nhiệt độ cao nhất khu vực giao động trong khoảng từ 26 đến 29 độ, có nơi cao hơn.
Vùng cao Tây Nguyên do chưa có hình thế gây mưa nào tác động.
Nên thời tiết 3 ngày tới tiếp tục duy trì trạng thái ổn định với kiểu thời tiết rét.
Về đêm và sáng sớm, ban ngày trời nắng với nhiệt độ ngày đêm trên khu vực.
giao động trong khoảng từ 15 đến 29 độ.
Còn tại Nam Bộ, về đêm và sáng sớm trời se lạnh, nhiệt độ thấp nhất từ 20 đến 23 độ.
Ban ngày nhiệt độ tăng nhanh lên mức 29 ba mươi hai độ.
Trạng thái thời tiết ít mưa, ngày nắng như vậy sẽ còn tiếp tục duy trì.
Trong cả 3 ngày tới, thuận lợi cho các hoạt động ngoài trời của người dân nơi đây.